Là một trong bốn tỉnh chịu ảnh hưởng từ sự cố môi trường biển, ngư dân của tỉnh Quảng Trị phải đối mặt với rất nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, trong ngày khai giảng, tại 16 xã vùng biển bãi ngang của tỉnh Quảng Trị, không khí của ngày hội khai trường vẫn rất tưng bừng và rộn rã.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thị trấn ven biển Cửa Việt, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
7 giờ 30 phút sáng, thầy và trò trường Trung học cơ sở Cửa Việt bắt đầu buổi lễ khai giảng của mình trong không khí tươi vui, phấn khởi.
Năm nay nhà trường đón gần 90 học sinh bước vào lớp 6.
Đối với các em học sinh ở vùng biển bãi ngang này, dù phải đối mặt với nhiều khó khăn trước thềm năm học mới.
Nhưng buổi lễ khai giảng năm nay vẫn là ngày hội đầy ý nghĩa và tự hào.
Trường là tổ chức một buổi khai giảng rất là nhộn nhịp nên chúng em cảm thấy rất là vui và chúng em sẽ cố gắng học tập hơn nữa để xây dựng trường lớp và quê hương của mình. Trường Trung học cơ sở Cửa Việt hiện có gần 350 học sinh.
Kinh tế gia đình các em chủ yếu dựa vào nghề.
Số học sinh có hoàn cảnh khó khăn chiếm gần 20%.
Do đó, để bảo đảm công tác học tập cho học sinh và duy trì sĩ số năm học này đang đặt ra nhiều thách thức cho nhà trường. Trường Trung học cơ sở thị trấn Cửa Việt đây là trường.
Chịu ảnh hưởng rất là nặng nề trong cái đợt môi trường. Và trong thời gian vừa qua thì nhà trường đã tham mưu với địa phương đã có cái giúp đỡ tất cả những em học sinh có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Và ở phía nhà trường thì chúng tôi cũng là coi như bằng cái nguồn lực của nhà trường với công tác đội, chúng tôi đã hỗ trợ những em có hoàn cảnh mà không thể đến trường để tiếp tục đến trường.
Sáng nay cái khai giảng thì như vậy là không khí rất là vui tươi.
Các em đi dự khai giảng 100%.
Và tôi hy vọng rằng năm học tới thì chúng tôi sẽ đạt kết quả tốt.
Trong năm học 2016-2017, tỉnh Quảng Trị có 160 học sinh.
Trong đó số học sinh là con em của 16 xã vùng biển bãi ngang của tỉnh Quảng Trị.
Bị ảnh hưởng do sự cố môi trường biển là 16.200 học sinh ở các cấp học.
Trước những khó khăn đặt ra trong năm học mới, hy vọng.
Bằng sự cố gắng của học sinh và phụ huynh, cùng với sự hỗ trợ của các cấp ngành địa phương và trung ương.
Sẽ tạo động lực thúc đẩy ngành giáo dục Quảng Trị vượt qua thách thức và gặt hái được nhiều thành quả tốt đẹp.